Từ nãy đến giờ Tú thấy là Phó giáo sư Lê Bạch Mai cứ nhấn mạnh nhiều lắm đến cái việc mà không nên uống rượu bia.
Mà đây lại là thức uống mà sở thích yêu thích của các anh, đúng không ạ?
Thế bây giờ nếu như mà không được uống rượu bia nữa thì có cái thức uống nào tốt cho lá gan không ạ?
Tốt cho lá gan rất đơn giản, đó là nước. Nước. Vâng, nước. Đó là.
Đó là nước trắng thì sẽ giúp cho thải độc tốt hơn.
Thứ hai là đặc biệt là nước trà, nước chè, chè nhất là chè xanh của chúng ta.
Trong trà xanh có catechin rồi sẽ giúp cho cái quá trình mà khử độc được rất là tốt.
Rồi các loại nước quả chứa ví dụ như là nước bưởi, nước cam là những cái nước cà rốt, nước cà chua.
Là những cái thực phẩm mà chứa ngoài như cà rốt, cà chua thì chứa beta carotene.
Rồi bưởi với cam thì chứa khá nhiều vitamin C.
Đó là những chất mà thải độc, khử độc rất là tốt, hỗ trợ cho cái vai trò thải độc của gan. Dạ.